Xin chào quý vị đang theo dõi những tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Thưa quý vị, vừa qua một thảm họa hàng không đã xảy ra gây rúng động dư luận trên toàn thế giới. Trung Quốc đã kết thúc kỷ lục 4.227 ngày bay an toàn trong lịch sử hàng không dân dụng trên toàn thế giới.

Thật sự của thảm họa tàn khốc này đang được toàn thế giới dõi theo. Điều gì xảy ra với chuyến bay định mệnh này? Ngay bây giờ, hãy cùng điểm qua toàn bộ những thông tin liên quan để có cái nhìn toàn cảnh về tai nạn hàng không kinh hoàng này. Theo thông tin trên bài viết, thảm họa hàng không Trung Quốc MU 5735 kết thúc kỷ lục 4.227 ngày bay an toàn trên báo Dân Việt.
Mặc dù chưa có báo cáo về thương vong, nhưng người ta tin rằng có rất ít cơ hội sống sót cho những người trên máy bay.
Vì dữ liệu chuyến bay cho thấy máy bay bị mất thông tin radar 2 phút sau khi đột ngột lao xuống từ độ cao bay khoảng 8.800.
Một đoạn video chưa được xác minh lan truyền trên mạng cho thấy.
Chiếc máy bay gần như rơi thẳng đứng xuống khu rừng.
Đây là vụ tai nạn hàng không đầu tiên ở Trung Quốc kể từ khi một vụ tai nạn xảy ra ở Yichun, tỉnh Hắc Long Giang, Đông Bắc Trung Quốc vào năm 2010.
Vụ tai nạn ở Yichun đã khiến 44 người thiệt mạng.
Ngay sau khi vụ tai nạn MU5735 xảy ra, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã ra lệnh dốc toàn lực lượng để tìm kiếm và cứu nạn, theo Tân Hoa Xã.
Quốc vụ viện Trung Quốc cũng cho biết.
Họ sẽ phân công các quan chức ưu tiên xử lý vụ tai nạn, xác định nguyên nhân càng sớm càng tốt.
Và tăng cường điều tra các mối nguy an toàn trong lĩnh vực hàng không dân dụng.
Để đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hoạt động hàng không và cuộc sống của con người trong tương lai.
Trang web chính thức của China Eastern Airlines đã được chuyển sang đen trắng để bày tỏ sự thương tiếc đối với thảm kịch hàng không này.
Đồng thời bày tỏ lời chia buồn sâu sắc tới các hành khách và thành viên phi hành đoàn.
Đồng thời hứa sẽ tích cực hợp tác điều tra.
Máy bay mang số hiệu MU5735 cất cánh từ sân bay Kunming Changshui ở tỉnh Vân Nam, Tây Nam Trung Quốc.
Vào lúc 13 h 15 và dự kiến đến Quảng Châu, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc vào lúc 15 h 07.
Máy bay có 132 người trên khoang, bao gồm 123 hành khách và 9 thành viên phi hành đoàn.
Vào khoảng 2 giờ chiều ngày 21 tháng 3.
Một người dân họ Ly nói với tờ Nhật báo Thanh niên Bắc Kinh rằng anh đang lái xe thì bất ngờ nhìn thấy một chiếc máy bay phía trước từ trên trời rơi xuống.
Máy bay rơi theo phương thẳng đứng từ trên trời xuống.
Dù ở rất xa, nhưng tôi có thể thấy đó là máy bay.
Máy bay rơi xuống núi và bốc cháy, sau đó rất nhiều khói bốc ra.
Dữ liệu chuyến bay từ nhà cung cấp thông tin VariFlight cho thấy.
Máy bay bay ở độ cao khoảng 8.869 m sau khi cất cánh từ sân bay Côn Minh. Vào lúc 2 giờ 19 phút chiều.
Máy bay đột ngột giảm độ cao bay, đồng thời tốc độ bay cũng bắt đầu giảm từ khoảng 845 km trên giờ.
Lúc 2 giờ 21 phút, chuyến bay MU 5735 bị mất tín hiệu radar ADS-B và cũng mất liên lạc với mặt đất.
Đánh giá từ dữ liệu chuyến bay, không có thông tin nào cho thấy phi công đã thực hiện bất kỳ liên lạc nào với kiểm soát mặt đất.
nhiều khả năng máy bay bị mất liên lạc với mặt đất
Công suất động cơ ở độ cao bay, dẫn đến phi công mất quyền điều khiển máy bay.
Wang Yanan, tổng biên tập của tạp chí Aerospace Knowledge có trụ sở tại Bắc Kinh.
Nói với Global Times rằng đây có thể là một sự cố kỹ thuật rất nghiêm trọng.
Trong đó máy bay chắc chắn sẽ lao xuống với tốc độ cao.
Tuy nhiên, nguyên nhân cụ thể của vụ tai nạn chỉ có thể được xác định cho đến khi hộp đen được thu hồi và phân tích.
Ông Quang lưu ý.
Thủ tướng Lý Khắc Cường kêu gọi cung cấp thông tin.
Chính xác, kịp thời, tiến hành điều tra nghiêm túc vụ việc.
Và thực hiện các biện pháp mạnh mẽ để tăng cường an toàn hàng không dân dụng.
Hàng không luôn được coi là phương tiện di chuyển an toàn.
Tuy nhiên, khi xảy ra sự cố thì tai nạn máy bay sẽ vô cùng thảm khốc với xác suất sống sót thấp.
Vì vậy, những hành khách may mắn thoát cửa tử lần này có thể coi là những người vô cùng may mắn.
Bài viết có tựa đề "Nhiều người đã về với đất mẹ, nhưng vẫn có người may mắn thoát chết".
Trên báo Dân Việt cho biết, một cư dân mạng đã đăng tải hình ảnh của chiếc vé máy bay MU573.
Mà anh này mua vào ngày 18 tháng 3.
Người đàn ông này là anh Hoàng Tùng Hoa.
Anh Hoàng nói với phóng viên rằng, chuyến bay của mình vốn dĩ xuất phát từ đằng trung của tỉnh Vân Nam.
Tới Quảng Châu và transit tại Côn Minh.
Tuy nhiên vào tối qua, tức một ngày trước khi tai nạn máy bay xảy ra.
Nên bản thân cũng đã hủy luôn toàn bộ lịch trình tới Quảng Châu.
Anh Hoàng cho biết, mình tới Quảng Châu lần này để tìm việc làm.
Do chuyến bay tạm thời bị hủy nên anh đi xăm lông mày vào chiều ngày 21.
Sau khi thông tin về tai nạn của chuyến bay MU 5735 được đăng tải.
Anh Hoàng cảm thấy mình đã rất may mắn khi không kiên quyết theo đuổi lịch trình bay tới Quảng Châu vào ngày 21 tháng 3.
Bên cạnh đó, theo ngôi sao.net, một người phụ nữ đã may mắn thoát vụ tai nạn máy bay MU5735 này nhờ đổi sang chuyến sớm hơn vào phút chót.
Người phụ nữ tại Quảng Châu chia sẻ với truyền thông địa phương.
Lịch trình ban đầu của cô là trên chuyến bay mang số hiệu MU 5735 của hãng hàng không China Eastern.
Nhưng cô đã thay đổi và lên chuyến bay sớm hơn.
Tuy nhiên, chị gái và bốn người bạn của người phụ nữ này đã lên chuyến bay gặp tai nạn MU 5.
Bên cạnh những thông tin tại hiện trường vụ việc, dựa vào các thông tin công khai như dữ liệu chuyến bay và các video do nhân chứng quay lại.
Các chuyên gia đã đưa ra một số nhận định ban đầu.
Theo bài dịch của báo Dân Việt từ SCMP có tiêu đề, vụ rơi máy bay chở 132 người ở Trung Quốc.
Dữ liệu rất bất thường.
Juan Brownie, phi công kỳ cựu, lái máy bay Boeing 777, người tham gia đánh giá sự cố rơi máy bay, cho biết.
Điều đầu tiên mà các nhà điều tra sẽ phải xác định là máy bay trước khi đâm xuống đất có còn nguyên vẹn hay không.
Phi công này nói thêm.
Theo nhận định của tôi, các dữ liệu cho thấy máy bay vẫn nguyên vẹn trước khi đâm xuống đất.
Dữ liệu do Flightradar 24 thu thập cho thấy máy bay ở độ cao gần 9.000 mét vào lúc 2 giờ 20 phút.
Theo giờ địa phương trước khi giảm độ cao đột ngột.
Máy bay duy trì độ cao khoảng 2.100 mét trong một thời gian ngắn rồi lao thẳng xuống đất.
Với tốc độ khoảng 9.400 m trên phút trong những giây cuối cùng.
Theo Brownie, một máy bay rơi theo kiểu chúi mũi thẳng xuống như vậy là cực kỳ hiếm khi xảy ra.
Jean-Paul Troadec, cựu giám đốc Cục Điều tra và Phân tích của Pháp về an toàn hàng không dân dụng, nói rằng.
Dữ liệu trên là rất bất thường, nhưng nhấn mạnh rằng vẫn còn quá sớm.
Để đưa ra kết luận.
Các nhà điều tra Trung Quốc chưa thông báo về việc tìm thấy hộp đen của máy bay.
Khi phân tích các mảnh vỡ, các nhà điều tra nhiều khả năng sẽ tập trung vào thiết bị kiểm soát độ cao.
Phần mũi máy bay, theo Brownie.
Thiết bị lắp đặt ở phần đuôi để giữ máy bay ở một số vị trí nhất định mà không cần phi công can thiệp.
Thông thường, các máy bay sẽ hướng mũi lên một cách tự nhiên khi tăng tốc và cánh tạo ra lực nâng.

Các nhà điều tra cũng cần đánh giá các video, đặc biệt là video quay cảnh máy bay rơi thẳng đứng.
Do camera an ninh của một công ty khai thác mỏ địa phương ghi lại, theo tờ The Paper.
Một video khác do một chiếc xe gần đó quay lại cũng quay cảnh vụ tai nạn máy bay ở một góc độ khác.
Hôm 21 tháng 3, Cục Hàng không Liên bang Mỹ FAA thông báo sẵn sàng hỗ trợ nếu phía Trung Quốc đề nghị.
Hãng Boeing cũng tuyên bố hợp tác và hỗ trợ cuộc điều tra của Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc.
Đây là sự cố mới nhất có ảnh hưởng đến uy tín của hãng sau loạt hai vụ tai nạn máy bay.
Có liên quan đến dòng Boeing 737 MAX vào năm 2018 và 2019, khiến cho 346 người chết.
Vụ việc khiến Boeing phải cập nhật phần mềm điều khiển máy bay.
Nhưng phiên bản cập nhật không áp dụng cho dòng máy bay Boeing 737-800 mới gặp nạn.
Hãng Eastern Airlines đã thông báo tạm ngừng sử dụng toàn bộ các máy bay Boeing 737-800.
Còn lại sau khi vụ tai nạn này xảy ra.
Máy bay gặp nạn là một chiếc Boeing 737-800 thuộc công ty con Vân Nam của China Eastern Airlines.
Và mới hoạt động được hơn 6 năm.
Máy bay được giao vào tháng 6 năm 2015.
Sau vụ tai nạn MU5735, các nguồn tin nói với Global Times rằng China Eastern Airlines đã quả quyết.
Quyết định hạ cánh tất cả các máy bay Boeing 737-800 của công ty.
Về vấn đề này, Li Xiaoguang, một chuyên gia về hệ thống không người lái thông minh tại Đại học Thanh Đảo nói với Global Times rằng.
Đây là hành động thường xuyên để phòng ngừa rủi ro cho đến khi biết được nguyên nhân của vụ tai nạn.
Ông Li Xiaowang nói, sau nhiều năm khai thác và sử dụng, bản thân loại máy bay không có vấn đề gì.
Các nguyên nhân có thể xảy ra tai nạn bao gồm việc bảo dưỡng và sửa chữa có đáp ứng các yêu cầu về khả năng bay hay không.
Phi công có mắc lỗi vận hành hay không?
Con người hoặc sự cố đặc biệt đã xảy ra hay không.
Boeing cũng xác nhận với Global Times rằng.
Chúng tôi đã biết các báo cáo ban đầu và đang làm việc để thu thập thêm thông tin.
Chiếc máy bay này thuộc dòng máy bay chở khách 737NG, không giống với dòng 737 MAX 8 đã hạ cánh trước đó.
Dòng máy bay chở khách 737NG bao gồm 737-600, 700, 800, 900 và hiện là một trong những máy bay chở khách thân hẹp.
Được sử dụng rộng rãi nhất trên thế giới.
Tính đến tháng 2 năm 2022, tổng sản lượng dòng 737NG của Boeing đạt 7.088 chiếc.
Thống kê cho thấy có hơn 1.300 máy bay 737NG đang phục vụ tại lục địa Trung Quốc.
Chiếm 37% tổng số đội bay hàng không dân dụng Trung Quốc.
Vụ tai nạn đã giáng một đòn mạnh vào ngành hàng không, vốn đã chịu tổn thất lớn trong thời kỳ đại dịch.
Và ngành này đang mong muốn có thêm sự hỗ trợ của chính phủ.
Để tồn tại trong giai đoạn ảm đạm này.
Sau vụ tai nạn MU 5735, một số chuyến bay không xác định khởi hành từ Côn Minh, tỉnh Vân Nam.
Do China Eastern Airlines khai thác vào chiều ngày 21 tháng 3 đã bị hủy.
Bao gồm các chuyến bay đến Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang, miền đông Trung Quốc.
Và Hạ Môn, tỉnh Phúc Kiến, miền đông Trung Quốc.
tính đến ngày mười chín tháng hai năm hai nghìn hai mươi hai thời gian bay an toàn liên tục của hàng không dân dụng trung quốc

Gian bay an toàn liên tục của hàng không dân dụng Trung Quốc đã vượt quá 100 triệu giờ.
Thành tích an toàn tốt nhất trong lịch sử ngành hàng không dân dụng Trung Quốc.
Và là kỷ lục bay an toàn liên tục tốt nhất trong lịch sử hàng không dân dụng thế giới.
Theo trang web chính thức của Cục Hàng không Dân dụng Trung Quốc.
Cổ phiếu của China Eastern Airlines mở cửa đã giảm khoảng 9% trong giao dịch tại Mỹ.
Hiện tại nguyên nhân của vụ tai nạn vẫn chưa được xác định.
Liệu có gì bất thường đằng sau thảm họa hàng không này hay không?
Và liệu vụ tai nạn này có.
Liên quan gì đến chiến sự Nga-Ukraine hay không?
Quá trình điều tra vẫn đang diễn ra.
Hãy cùng chờ đợi kết luận cuối cùng của các cơ quan chức năng liên quan tại Trung Quốc.
Những thông tin tiếp theo về diễn biến điều tra của vụ tai nạn sẽ được cập nhật liên tục.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi đến cuối video và xin hẹn gặp lại trong những tin tức tiếp theo.